Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Lee Hyo Seong, Chủ tịch Ủy ban Truyền thông của Hàn Quốc.
Tiếp ông Lee Hyo Sung, Chủ tịch Ủy ban Truyền thông của Hàn Quốc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá chuyến thăm sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác hai nước trên các mặt, đặc biệt trong lĩnh vực truyền thông, thông tin, giao lưu văn hóa nhân dân.
Nêu rõ Việt Nam và Hàn Quốc là hai quốc gia có nhiều điểm tương đồng về truyền thống văn hóa, bối cảnh lịch sử và tình cảm con người. Đây là yếu tố vô cùng quan trọng để gắn kết con người của hai quốc gia lại gần nhau hơn, để hai bên cùng xây dựng, phát triển và thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương giữa hai nước.
Trong đó, hợp tác về thông tin và truyền thông đang góp phần làm sâu sắc mối quan hệ này, cũng như đóng góp tích cực đối với sự phát triển của mỗi nước.
Ông Lee Hyo Sung bày tỏ vinh dự đến Việt Nam công tác mà cảm thấy như về nhà, đánh giá mối quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước thực sự phát triển tốt đẹp.
Vui mừng cho biết số lượng người Hàn Quốc sang du lịch Việt Nam tăng mạnh mẽ so với những năm trước đây.
Vui mừng vì dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên trưởng Park Hang Seo, bóng đá Việt Nam đang có những bước phát triển mạnh mẽ.
Hiện nay, nhiều doanh nghiệp Hàn Quốc đang tăng cường đầu tư vào Việt Nam, là minh chứng trong mối quan hệ hai nước đang phát triển mạnh mẽ.
Ông cam kết nỗ lực hơn nữa trên lĩnh vực truyền thông, nhất là phát thanh truyền hình, để đóng góp và phát triển mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Ông mong sự hợp tác giữa hai nước về sản xuất các chương trình phát thanh truyền hình sẽ gặt hái nhiều thành công hơn nữa, thậm chí xuất khẩu đi các nước khác.